Tiếp tục chuyến thăm chính thức Bồ Đào Nha theo lời mời của Bộ trưởng Ngoại giao Bồ Đào Nha.
Phó Thủ tướng, Bộ trưởng Ngoại giao Phạm Bình Minh vừa có cuộc hội đàm với Bộ trưởng Ngoại giao Bồ Đào Nha Augusto Santos Silva.
Tại cuộc hội đàm, hai bên đã trao đổi các biện pháp cụ thể nhằm thúc đẩy quan hệ song phương.
Thúc đẩy hợp tác trên tất cả các lĩnh vực, nhất là về kinh tế, thương mại và đầu tư.
Nhất trí cùng phấn đấu đưa kim ngạch thương mại tăng từ 350 triệu đô la Mỹ hiện nay lên 1 tỷ đô la Mỹ vào năm 2025.
Hai bên cũng nhất trí tăng cường sự phối hợp tại các diễn đàn quốc tế và khu vực như Liên Hợp Quốc, ASEM, EU ASEAN.
Phó Thủ tướng cũng đã cảm ơn Bồ Đào Nha đã sớm phê chuẩn hiệp định khung về đối tác và hợp tác toàn diện Việt Nam EU.
Chia sẻ lo ngại về những diễn biến gần đây tại Biển Đông, hai bên đều nhấn mạnh đến tầm quan trọng của hòa bình, ổn định, an ninh an toàn và tự do hàng hải.
Phó Thủ tướng đề nghị Bồ Đào Nha với tư cách là nước thành viên EU ủng hộ lập trường của ASEAN và Việt Nam.
Trong việc giải quyết tranh chấp ở Biển Đông bằng biện pháp hòa bình trên cơ sở tôn trọng luật pháp quốc tế.
Cùng ngày, làm việc với Bộ trưởng Kinh tế Manuel Caldeira Cabral, Phó Thủ tướng, Bộ trưởng Bộ Ngoại giao Phạm Bình Minh.
Đề nghị hai bên cùng hợp tác đầu tư trong lĩnh vực mà Bồ Đào Nha có thế mạnh như kinh tế biển, vận tải biển, phát triển cơ sở hạ tầng, năng lượng tái tạo.
Việt Nam bày tỏ mong muốn tăng cường xuất khẩu sang Bồ Đào Nha, đồng thời sẵn sàng đón nhận các doanh nghiệp Bồ Đào Nha đầu tư, kinh doanh, xuất khẩu hàng hóa sang Việt Nam.
Bộ trưởng Canberra khẳng định với sự phục hồi kinh tế của Bồ Đào Nha, hai nước có nhiều cơ hội để thúc đẩy hợp tác kinh tế, thương mại và đầu tư.
Chính phủ Bồ Đào Nha khuyến khích các doanh nghiệp Bồ Đào Nha sang Việt Nam làm ăn, kinh doanh và đầu tư.
Bộ trưởng Canberra cũng khẳng định Bồ Đào Nha ủng hộ tự do thương mại và sẵn sàng ủng hộ cũng như thúc đẩy EU sớm phê chuẩn Hiệp định Tự do Thương mại Việt Nam EU.